Sáng nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra vụ hỗn chiến giữa phố.
Khiến cho khu vực này bị náo loạn.
Theo thông tin ban đầu, thì vào khoảng 2 giờ sáng trên đường Phạm Văn Thuận, phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Xuất hiện hai nhóm với hàng chục thanh niên chạy xe máy mang theo nhiều hung khí như dao tự chế, gậy gộc, bom xăng.
Gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây, hai nhóm hò hét rượt đuổi nhau trên đường khiến cho khu vực này bị náo loạn.
Các đối tượng ném bom xăng vào nhau làm cháy khắp mặt đường.
Đáng chú ý, trong quá trình hỗn chiến, người dân còn nghe thấy nhiều tiếng nổ lớn.
Cơ quan công an sau đó đã trích xuất camera an ninh để điều tra vụ việc và truy xét các đối tượng có liên quan.